Diễn đàn du lịch ASEAN 2019 ATF 2019 sẽ được tổ chức tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
từ ngày mười bốn đến ngày mười tám tháng một năm hai nghìn mười chín
Đây là sự kiện thường niên quan trọng và có quy mô lớn nhất của du lịch ASEAN.
Và theo như dự kiến thì hội nghị sẽ đón 200 khách quốc tế đến tham dự.
Trong đó có các bộ trưởng, lãnh đạo các cơ quan du lịch quốc gia cùng các tổ chức quốc tế.
Diễn đàn ATF 2019 sẽ có các hoạt động chính.
Hội nghị Bộ trưởng Du lịch ASEAN, Hội nghị Bộ trưởng Du lịch ASEAN với các nước đối tác.
Hội nghị cơ quan du lịch quốc gia các nước ASEAN, hội thảo du lịch ASEAN, lễ trao giải thưởng du lịch ASEAN.
Hội trợ du lịch Travek, các chương trình gặp gỡ, khảo sát sản phẩm du lịch cho các khách tham dự hội nghị.
Sẽ diễn ra tại Cung Quy hoạch Hội chợ và Triển lãm tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm này đã có 346 gian hàng, 290 người mua, 610 người bán đăng ký tham dự hội chợ.
ATF 2019 là cơ hội để hình ảnh du lịch Việt Nam nói chung.
Du lịch Hạ Long Quảng Ninh nói riêng trở nên phổ biến, hấp dẫn hơn.
Chất lượng dịch vụ của du lịch Việt Nam được cải thiện, tiếp cận với các tiêu chuẩn chung của khu vực và thế giới.
Diễn đàn du lịch ATF 2019 sẽ được tổ chức tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 1 năm 2019.
Lễ khai mạc tổ chức vào ngày 16 tháng 1 năm 2019, lễ bế mạc vào ngày 18 tháng